Được đầu tư hơn 34.000 tỷ đồng, cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi là dự án trọng điểm quốc gia.
Là dự án đường bộ cao tốc đầu tiên ở khu vực miền Trung do Tổng công ty Đầu tư Phát triển đường.
Cao tốc Việt Nam đầu tư, quản lý khai thác. Sau khi đưa vào khai thác giai đoạn 1 từ tháng 8 năm 2000.
Hiện giai đoạn 2 của dự án đang được thi công nước rút, phấn đấu hoàn thành trong tháng 6 này.
Đây là công trình gói thầu A1 thuộc hợp phần 2 dự án cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi, đoạn nối.
Tam Kỳ Quảng Nam đi Quảng Ngãi. Mặc dù thời tiết của những ngày hè oi nóng, nhưng không khí thi đua.
Lao động ở đây đang được đẩy nhanh với mục tiêu vừa đảm bảo tiến độ, vừa đảm bảo chất lượng công trình.
Đến thời điểm này, giá trị sản lượng thi công của đoạn đường sử dụng vốn vay của World Bank hiện đạt.
Khoảng hơn 80%, cùng với việc tiếp tục bám sát các địa phương để sớm giải quyết dứt điểm công tác.
Giải phóng mặt bằng.
Ban điều hành và ban quản lý dự án cùng giám sát, đôn đốc các nhà thầu khắc phục khó khăn.
Thi công không kể ngày đêm để bảo đảm tiến độ.
Những cái tuân thủ liên quan đến cái điều khoản hợp đồng cũng như là cái thời gian thực hiện hợp đồng.
Và các cái tuân thủ về mặt chất lượng cũng như là quy trình quản lý dự án là hết sức chặt chẽ.
Do đó thì đó cũng là một cái điểm mà các nhà thầu cần phải có cái sự chuẩn bị tốt hơn trong quá trình.
Triển khai dự án cũng như các cái bên tư vấn giám sát và chủ đầu tư có liên quan.
Giữa các trung tâm kinh tế các tỉnh, thành phố miền Trung, tạo điều kiện thúc đẩy phát triển kinh tế.
Đảm bảo an ninh quốc phòng. Đặc biệt, tuyến cao tốc còn góp phần quan trọng vào việc đảm bảo.
Giao thông thông suốt, cứu trợ khẩn cấp cho người dân khi quốc lộ 1 bị chia cắt trong mùa mưa lũ.